Thưa quý vị, thực hiện nhiệm vụ trọng tâm phòng chống dịch của thành phố Hà Nội.
Các quận huyện trên địa bàn đang thần tốc triển khai công tác xét nghiệm sàng lọc.
Để kịp thời khoanh vùng bóc tách các ca f ra khỏi cộng đồng.
Đồng thời tiến hành tiêm chủng bao phủ mũi 1 cho người dân theo đúng dự kiến trước ngày 15 tháng 9.
Để thực hiện được điều này, trong những ngày gần đây, lực lượng công an các xã phường thị trấn.
Trên địa bàn thành phố đã triển khai hỗ trợ cho người dân tại các điểm tiêm chủng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại điểm tiêm vaccine xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Là một người làm gốm thuê trọ tại làng nghề xã Bát Tràng, anh Nguyễn Văn Nam là một trong hơn 3.000 người hôm nay.
Đã đi tiêm vaccine phòng covid 19. Do bị dị tật ở chân gặp khó khăn trong việc đi lại.
Anh Nam đã được cán bộ chiến sĩ công an xã xếp vào diện được ưu tiên.
Đồng thời hướng dẫn hoàn thành nhanh thủ tục tiêm chủng.
Tôi thấy mọi người tiêm rất là đông và khi tôi đi vào thì được.
Các cán bộ và các tổ chức đã giúp đỡ cho những người như chúng tôi đi tiêm phòng.
Cũng gặp khó khăn trong việc đi lại, phải sử dụng khung tập để di chuyển.
Cụ ông này đã được đỡ tay để đảm bảo an toàn.
Vì vấn đề huyết áp phải nghỉ để chờ tiêm, ông cũng được các cán bộ chiến sĩ công an giải thích rõ ràng.
Tôi phân luồng làm 3 khu, có 2 cán bộ đứng ở khu vực cổng.
Làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Hướng dẫn người dân đảm bảo khoảng cách.
Và trực tiếp là hướng dẫn những cái trường hợp đặc biệt.
Ví dụ như khuyết tật, người già hoặc có những cái biểu hiện khác như là tai biến.
Hoặc một số những cái trường hợp đặc biệt khác nữa.
Sau đó thì khu vực phía trong là hướng dẫn người dân thì theo từng những cái nhiệm vụ cụ thể.
Trên lĩnh vực tiêm phòng y tế thì chúng.
Lực lượng là giúp đỡ và phối hợp với các lực lượng của xã.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ phục vụ nhu cầu của người dân.
Trong những ngày vừa qua, công an xã đã liên tục tăng cường lực lượng.
Bố trí cán bộ chiến sĩ những phần việc khác nhau tại điểm tiêm chủng.
Như đo thân nhiệt, đảm bảo giãn cách và đảm bảo an toàn giao thông.
Theo ghi nhận của phóng viên, mặc dù thời tiết nắng nóng.
Nhưng những cán bộ chiến sĩ này rất nhiệt tình với công việc.
Để thực hiện cái kế hoạch này thì đối với lực lượng tổ chức cái việc tiêm phòng ngày hôm nay.
Chúng tôi huy động toàn bộ lực lượng của hệ thống chính trị.
Từ các thôn, các tổ dân vận, tổ Covid cộng đồng.
Đến việc tuyên truyền, rà soát, lập danh sách các đối tượng cần được tiêm và chưa tiêm.
Từ đó thì chúng tôi phân bổ thời gian cho các đối tượng trên địa bàn dân cư.
Theo địa bàn của các thôn, theo thời gian.
Và phân bổ, phân luồng để đảm bảo công tác tiêm phòng an toàn.
Cũng như cái việc giãn cách đảm bảo cho cái việc tiêm phòng.
Bản thân tôi và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã Bát Tràng.
Luôn nâng cao tinh thần trách nhiệm, làm sao để đảm bảo tốt an toàn phòng chống dịch.
Và cũng như là để đảm bảo tốt an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Giúp người dân có thể tiêm vaccine trong thời gian sớm nhất.
Để trở lại cuộc sống bình thường sớm nhất có thể.
Đợt tiêm chủng mở rộng lần này.
có nhiều đối tượng lứa tuổi
Tượng lứa tuổi khác nhau được hẹn tiêm.
Nhiều người dân là người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Chính vì vậy, Hà Nội cũng bố trí đầy đủ nhân lực, vật lực.
Để phục vụ việc tiêm chủng được nhanh chóng.
Cũng như đặt an toàn tiêm chủng lên hàng đầu.
Hà Nội đã bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Hy vọng với việc tiêm chủng bao phủ và thực hiện 5K.
Người dân thủ đô sẽ sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường.